Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 tới đây, tiêu chuẩn khí thải đối với các mẫu xe ô tô sản xuất sau năm 2008.
Sẽ được nâng lên mức 2 theo hệ thống giới hạn cho phép các chất gây ô nhiễm và khói trong khí thải.
Theo quy định của chính phủ. Điều này đồng nghĩa với việc sẽ có khoảng 2,4 triệu ô tô cũ đang lưu thông.
Sẽ phải áp dụng tiêu chuẩn này.
Để bảo vệ môi trường, chính phủ quy định lộ trình áp dụng tiêu chuẩn khí thải của ô tô sản xuất.
Sau năm 2008 sẽ áp dụng tiêu chuẩn khí thải mức 2 theo tiêu chuẩn Việt Nam từ đầu năm 2020.
Khoảng 2,4 triệu ô tô đang lưu hành sẽ phải theo quy định kiểm soát khí thải mới.
Theo đại diện Cục Đăng kiểm Việt Nam, các chỉ số này không đáng lo ngại nếu xe thường xuyên được bảo dưỡng định kỳ.
Và thay thế phụ tùng hư hỏng. Với các xe trên 20 năm, chính phủ cho phép được áp dụng tiêu chuẩn khí thải mức 1.
Bởi nhóm xe này sản xuất theo công nghệ cũ nên khó đáp ứng được tiêu chuẩn cao hơn.
Tiêu chuẩn khí thải mức 1 áp dụng đối với các loại ô tô từ năm 2005.
Thống kê chưa đầy đủ cho thấy đến nay cả nước có hơn 3 triệu xe, tăng 3 lần so với năm 2005.
Do đó, lượng khí thải phát ra môi trường tăng khoảng 2,5 lần.
Từ thực tế trên, cơ quan đăng kiểm cho rằng việc thay đổi tiêu chuẩn khí thải với xe cơ giới.
Để bảo vệ môi trường là cần thiết.